Tiếp tục với diễn biến mới nhất liên quan đến vụ việc sập hầm đường sắt đèo Cả thuộc địa phận xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa vào đầu giờ chiều ngày hôm qua.
Chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh đã huy động khoảng 200 công nhân và nhiều phương tiện để thông hầm.
Tính đến nay, đơn vị đã di rời khoảng 120 trong tổng số 130 mét khối đất đá bị sạt lở trong hầm.
Hiện vẫn chưa khắc phục xong sự cố sạt lở để thông tàu tại vị trí đường hầm đường sắt Đèo Cả do đất đá tiếp tục bị sạt lở xuống.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là đường hầm chật, thiếu ánh sáng.
Các công nhân bố trí vị trí thi công phù hợp và đảm bảo an toàn trước nguy cơ có thể sạt lở hầm xảy ra.
Chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh đã huy động hai bộ phận thi công từ hai đầu cửa hầm vào giữa.
Do hầm nhỏ, khối lượng thi công lớn nên công tác khắc phục sự cố không được nhanh như dự kiến.
Để hỗ trợ hành khách, ngành đường sắt đã tổ chức phát suất ăn miễn phí cho hàng trăm hành khách.
Cử nhân viên hỗ trợ hành khách mang vác hành lý lên xe trung chuyển.